Về vấn đề vaccine, tính đến hết ngày 16 tháng 3, hơn 16.000 người là lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch đã được tiêm vaccine đảm bảo an toàn.
Các trường hợp đã tiêm vaccine đều có tình trạng sức khỏe ổn định.
Bộ Y tế đang làm việc với Pfizer, dự kiến nhà sản xuất có thể cung cấp 30 triệu liều trong năm hai nghìn hai mươi.
Ngoài ra, Bộ Y tế cũng làm việc để mua vaccine của Johnson Johnson, Moderna, Quỹ đầu tư Nga Sputnik 5.
Ngoài nguồn vaccine nhập khẩu, Bộ Y tế đang tiếp tục thúc đẩy tiến độ nghiên cứu.
Phát triển vaccine trong nước, vaccine do Việt Nam sản xuất dự kiến sẽ được sử dụng trong năm hai nghìn hai mươi.
Nhằm đảm bảo nguồn cung, đảm bảo an ninh y tế, chủ động ứng phó khi có các đại dịch trong tương lai.
Mở rộng điều tra vụ sai phạm trong đấu thầu mua sắm các trang thiết bị y tế xảy ra tại Sở Y tế tỉnh Sơn La.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Thị Kim An.
Trú tại thành phố Sơn La, nguyên giám đốc Sở Y tế tỉnh Sơn La.
Về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại khoản 3, điều 360 Bộ luật hình sự.
Quá trình điều tra đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã xác định.
Nguyễn Thị Kim An cùng với các đối tượng là Bùi Thị Thu, chú tại quận Đống Đa, Hà Nội.
Giám đốc công ty cổ phần thiết bị và công nghệ Hưng Phát, Sa Văn Khuyên.
Nguyên Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Sơn La, Bùi Thị Hoa, nguyên trưởng phòng kế hoạch tài chính.
Và Mai Anh Tuấn, chuyên viên phòng kế hoạch tài chính, đã có sai phạm trong quá trình thực hiện.
Gói thầu mua sắm trang thiết bị y tế tuyến xã, tuyến cơ sở y tế, gây thiệt hại ngân sách của nhà nước.
Các quyết định khởi tố và lệnh bắt khám xét được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Sơn La phê chuẩn.
Quá trình bắt giữ, khám xét đảm bảo theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện vụ án đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Một đường dây ma túy xuyên quốc gia do các đối tượng người nước ngoài cầm đầu.
Vận chuyển ma túy từ Lào vào Việt Nam tiêu thụ vừa được lực lượng chức năng tỉnh Điện Biên triệt phá thành công.
Bắt giữ ba đối tượng, thu 9 bánh heroin, 30.000 viên ma túy tổng hợp và 1 kg thuốc phiện.
Cụ thể vào lúc 4 giờ sáng nay tại xã Na Ư, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Lực lượng chức năng bắt giữ hai đối tượng là Lầu A Dụa và Lầu A.
Cú cùng chú tại xã Na Ư, huyện Điện Biên về hành vi vận chuyển trái phép 9 bánh heroin, tổng trọng lượng khoảng 3,2 kg.
Bước đầu Dụa và Cú khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng ở biên giới Việt Nam Lào.
Và vận chuyển từ Điện Biên sang tỉnh Lào Cai để tiêu thụ. Khi cả hai đi giao ma túy thì bị phát hiện bắt giữ.
Đến 8 giờ 30 phút cùng ngày, tại khu vực thuộc địa phận xã Sipafin, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Lực lượng chức năng tiếp tục bắt giữ Lò Văn Trung, quốc tịch Lào, về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 30 viên ma túy tổng hợp, 1 kg thuốc việt, một súng kíp, một dao nhọn và nhiều vật chứng khác.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Chun khai nhận vận chuyển số ma túy trên từ bên kia biên giới sang địa phận huyện Nậm Pồ để tiêu thụ.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Ba năm tù là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt sau phiên xét xử sơ thẩm các đối tượng.
Phan Thị Trúc Ly, chú tại thành phố Long Xuyên, Trần Thị Dũng, chú tại huyện Chợ Mới và Lê Văn Đường.
Trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào ngày 12 tháng 5 năm 2020, tại khu vực thị trấn An Châu, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Đường đang cất giấu trong người trên 7,4 gram ma túy đá.
Cùng thời gian này, khi đang trên đường đi bán ma túy, Ly bị lực lượng công an bắt quả tang.
Thu giữ hơn 4,9 gram ma túy đá.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Ly, lực lượng công an tiếp tục thu giữ trên 419 gram ma túy đá.
Cùng nhiều tăng vật liên quan.
Ngày 13 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang tiến hành bắt và khám xét khẩn cấp nơi ở của Dũng.
Thu giữ trên 162 gram ma túy đá cùng nhiều tăng vật.
Trong quá trình điều tra xác định, từ khoảng tháng 3 năm 2019 đến ngày bị bắt.
Dũng đã nhiều lần mua ma túy về bán lại cho Ly và nhiều đối tượng khác.
Ngoài mua ma túy của Dũng, Ly còn nhiều lần mua ma túy của các đối tượng khác tại tp hcm.
Cần Thơ và An Giang đem về nhà phân chia rồi trực tiếp hoặc giao cho Đường đi bán.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trần Thị Dũng 20 năm tù.
Phan Thị Trúc Ly 18 năm tù và Lê Văn Đường 8 năm tù cùng với tội mua bán trái phép chất ma túy.
Ngoài ra, Dũng còn phải chấp hành bản án 17 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy đã tuyên trước đó.
Tổng hợp hình phạt Dũng phải chấp hành là 37 năm tù.
Liên quan đến vụ.
Chiến có nổ súng xảy ra tại trung tâm quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam Đặng Quang Minh.
Lê Quang Dinh và Bùi Viết Duy cùng chú tại thành phố Cần Thơ để điều tra về các hành vi giết người.
Sử dụng và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Nguyễn Thanh Bình, trú tại tp Hcm và 16 bị can khác bị điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Theo kết quả điều tra vào tháng 5 năm 2020, Minh giới thiệu người quen đến vay của Bình.
80 triệu đồng, nhưng sau đó người này không có tiền trả cho Bình, khiến cho Minh và Bình xảy ra mâu thuẫn.
Vào chiều ngày 3 tháng 3 năm 2021, Minh và Bình hẹn gặp nhau rồi hai nhóm xảy ra xô xát và nổ súng.
Dinh bị chém trúng thương, trọng thương.
Cơ quan công an đã bắt giữ 14 người có liên quan, tạm giữ một khẩu súng tại hiện trường.
Tối cùng ngày, Minh ra đầu thú, Bình và bốn người khác bị bắt giữ tại Cà Mau.
Quá trình điều tra, Duy cũng bị bắt giữ cùng với một khẩu súng.
Đối tượng Minh khai nhận vào năm 2018 đã mua một khẩu súng, còn Dinh cho Minh một khẩu rồi Minh đưa cho Duy cất giữ.
Hôm xảy ra sự việc, Minh gọi Dinh và Duy đến và dặn mang theo súng.
Khi hai nhóm xảy ra xô xát, Dinh giật một khẩu súng nhưng không có đạn, Duy mang súng ra nổ hai phát nhưng không trúng ai.
Nhiều lần bày tỏ tình cảm nhưng bất thành đã khiến cho Nguyễn Văn Đức, trú tại Nông Cống, Thanh Hóa tức giận.
Và đã bàn bạc với Lương Thanh Miều ở Văn Bàn, Lào Cai dựng lên màn kịch bắt cóc bạn gái và đòi tiền chuộc là 500 triệu đồng.
Theo tài liệu của cơ quan công an, đầu tháng 3 năm 2020, Đức bàn bạc với Lương Thanh Miều và trả cho Miều 60 triệu đồng.
Để dựng lên màn kịch bắt cóc bạn gái rồi gọi điện cho Đức đến chuộc.
Đến ngày 4 tháng 3 năm 2020, Miêu rủ thêm 4 đối tượng khác thực hiện.
Lúc này các đối tượng giả vờ đặt mua quần áo tại cửa hàng của bạn gái Đức.
Rồi bảo ship đến địa chỉ cho bọn.
Khi nạn nhân xuất hiện, các đối tượng đã khống chế kéo lên ô tô đưa thẳng về nhà trọ tại Đông Anh.
Nơi Đức đã thuê sẵn, sau đó gọi điện cho Đức mang tiền đến chuộc.
Sau khi tiếp nhận được đơn trình báo của nạn nhân, đội cảnh sát hình sự công an quận Đống Đa, Hà Nội.
Đã phối hợp với các đơn vị vào cuộc điều tra xác minh và bắt giữ thành công các đối tượng.
Hiện Công an quận Đống Đa, Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với các đối tượng trên.
Về tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật, đồng thời tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Vừa rồi là một số tin tức cập nhật đáng chú ý.
Ngay sau đây mời quý vị và các bạn đến với trường quay phía Nam cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24/7.
Trong sáng nay ngày 17 tháng 3.
Tòa án Nhân dân tp Hcm tiếp tục phiên tòa xét xử vụ án sai phạm trong việc hoán đổi nhà đất 57 Cao Thắng.
Lấy nhà đất 185 Hai Bà Trưng liên quan đến ông Nguyễn Thành Tài.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố và bà Dương Thị Bạch Diệp, Giám đốc công ty Diệp Bạch Dương.
Tuy nhiên khi vào phiên xét xử thì bà Dương Thị Bạch Diệp có biểu hiện không ổn định về sức khỏe.
Nên hội đồng xét xử quyết định tạm dừng phiên tòa 5 ngày.
Cụ thể, khi hội đồng xét xử đang công bố các tài liệu liên quan đến vụ án và lời khai của bị cáo Dương Thị Bạch Diệp.
Với cơ quan cảnh sát điều tra trong quá trình điều tra.
Bị cáo Diệp đã có biểu hiện mất bình tĩnh, lớn tiếng la hét cho rằng bị cáo bị oan, gây mất trật tự.
Xông lên bục khai báo để phản ứng khiến lực lượng cảnh sát phải dẫn giải bị cáo ra ngoài.
để đội ngũ y tế chăm sóc vì có biểu hiện không tốt về sức khỏe.
Hội đồng xét xử đã lập biên bản ghi nhận tình huống pháp lý này.
Các luật sư bào chữa cho bị cáo Dương Thị Bạch Diệp đề nghị tạm dừng phiên tòa vì lý do sức khỏe của bị cáo không được đảm bảo.
Sau khi nghe ý kiến của các bác sĩ tại phiên tòa, hội đồng xét xử quyết định tạm hoãn phiên tòa 5 ngày.
Chủ tọa cũng đề nghị chuyển bị cáo tới bệnh viện để kiểm tra sức khỏe.
Theo cáo trạng, nhà đất số 185 Hai Bà Trưng, quận 3 là tài sản nhà nước được giao cho Trung tâm Ca nhạc nhẹ quản lý và làm trụ sở.
Do cơ sở này xuống cấp, năm 2007, Trung tâm ca nhạc nhẹ liên hệ với công ty Diệp Bạch Dương do Dương Thị Bạch Diệp làm giám đốc để hợp tác đầu tư và nâng cấp trụ sở.
Bị cáo Diệp đã đề xuất hoán đổi nhà đất 57 Cao Thắng, quận 3 để lấy mặt bằng 185 Hai Bà Trưng.
Tuy nhiên, sau khi được cơ quan thẩm quyền cấp giấy chứng nhận nhà đất số 185 Hai Bà Trưng.
Bị cáo Diệp không đưa tài sản này vào ngân hàng để rút giấy chứng nhận nhà đất số 57 Cao Thắng ra.
Bàn giao sang tên cho trung tâm ca nhạc nhẹ như đã cam kết, mà dùng nhà đất 185 Hai Bà Trưng để thế chấp vay tiền tại ngân hàng Phương Nam.
Nay là Sacombank, đến nay không có khả năng trả nợ, khiến nhà nước mất tài sản là nhà đất số 185 Hai Bà Trưng, thiệt hại 186 tỷ đồng.
Dự kiến phiên tòa sẽ bắt đầu lại vào ngày 22 tháng 3.
Một xe khách vận chuyển một lượng lớn thuốc lá điếu nhập lậu vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế buôn lậu công an tp hcm bắt giữ vào sáng nay ngày 17 tháng 3.
Sau một thời gian điều tra theo dõi, khoảng 6 giờ sáng nay ngày 17 tháng 3.
Tại giao lộ đường Nguyễn Kim Vĩnh Viễn thuộc địa bàn quận 10 tp hcm.
Trinh sát đội 7 phòng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu công an tp hcm phối hợp với công an quận 10.
Bắt quả tang xe khách mang biển số 62B 00983 do Nguyễn Văn Cư, sinh năm 1991, quê Long An điều khiển.
Trên xe đang chở gần 5.000 bao thuốc lá điếu nhập lậu các loại như Jet, Hero, Capri.
Bước đầu tài xế Cư khai nhận cùng người phụ nữ tên Lê Thị Mỹ Phương nhận vận chuyển thuê thuốc lá từ biên giới Long An.
Campuchia về giao cho một tiệm tạp hóa trên đường Vĩnh Viễn thì bị bắt giữ.
Theo Điều 8 Nghị định 98/2020 NDCP, quy định hành vi của tài xế Cư nằm trong khung phạt tiền từ 90 triệu đồng đến 100 triệu đồng.
Vì buôn bán, vận chuyển, tàn trữ và giao nhận thuốc lá điếu nhập lậu có số lượng từ 1.500 bao trở lên.
Hiện vụ việc đang được điều tra xử lý theo quy định.
Cũng trong ngày hôm nay 17 tháng 3, Công an huyện Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang cho biết vừa bắt giữ 31 đối tượng và thu giữ 100 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật có giá trị khi triệt phá một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Qua công tác phối hợp, cảnh sát cơ động công an tỉnh Tiền Giang và công an huyện Cai Lậy đã phát hiện và phá tụ điểm đánh bạc.
Dưới hình thức đánh bài và lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền tại ấp Bình Long, xã Bình Phú, huyện Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ 31 đối tượng có liên quan, gần 100 triệu đồng, 4 bộ bài tay, 9 hộp xí ngầu.
Một xe mô tô, 22 điện thoại di động và một số vật dụng có liên quan.
Tụ điểm cờ bạc có nhiều đối tượng là người ngoài tỉnh tham gia và có nhiều thủ đoạn che giấu tinh vi đối phó với lực lượng công an.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng làm nhiệm vụ đã phá thành công.
Lực lượng cảnh sát cơ động đã bàn giao các đối tượng cùng tan vật cho công an huyện Cai Lậy tiếp tục điều tra phân loại.
Làm rõ hành vi vi phạm của các đối tượng có liên quan, xử lý theo quy định pháp luật.
Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang khám nghiệm hiện trường, điều tra vụ cháy xảy ra tại một cơ sở sản xuất bột nhanh.
Thuộc địa bàn phường Bình Hưng Hòa B khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Thông tin ban đầu, khoảng 4 giờ sáng ngày 17 tháng 3, người dân phát hiện cháy tại cơ sở sản xuất bột nhang ở hẻm 47.
Đường Bình Thành, phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân nên hô hoáng dập lửa nhưng không được do đám cháy lan rộng.
Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an quận Bình Tân điều phương tiện đến hiện trường.
Ngọn lửa sau đó được khống chế dập tắt, tuy nhiên nhiều tài sản bên trong cơ sở sản xuất bột nhang bị thiêu rụi.
Theo ghi nhận tại hiện trường, phần lớn phần mái che nơi cơ sở sản xuất bột nhang đều hư hỏng, siêu vẹo, đổ sập.
Hiện nguyên nhân cũng như thiệt hại vụ cháy cơ sở sản xuất bột nhang đang được làm rõ.
Tiếp theo là những thông tin đáng chú ý về an toàn giao thông.
Trong chiều nay 17 tháng 3, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra vụ tai nạn nghiêm trọng giữa xe container và xe máy.
Xảy ra trên quốc lộ 1 phường Trung Mỹ Tây làm một người tử vong.
Chiều ngày 17 tháng 3, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra vụ tai nạn nghiêm trọng giữa xe container và xe máy.
Xảy ra trên quốc lộ 1, phường Trung Mỹ Tây làm một người chết.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 15 h chiều ngày 17 tháng 3, xe container biển số 51C 65210 chạy trên quốc lộ 1.
hướng từ cầu vượt Quang Trung về cầu vượt Gò Mây.
Khi xe di chuyển đến ngã tư An Sương, phường Trung Mỹ Tây, quận 12, tài xế cho xe rẽ phải vào đường nhánh.
Để vào quốc lộ 22 để đi về hướng Củ Chi thì xảy ra va chạm với xe máy biển số 33P3 4961.
Do một người nam cầm lái lưu thông cùng chiều.
Hậu quả người nam cùng xe máy bị cuốn vào gầm.
Nạn nhân bị cán qua người chết tại chỗ.
Công an quận 12 đang điều tra làm rõ vụ tai nạn.
Phát đi thông báo tìm xe ô tô con màu trắng gây tai nạn với xe mô tô rồi rời khỏi hiện trường.
Vụ tai nạn được xác định xảy ra vào lúc 2 giờ 17 phút sáng nay 17 tháng 3.
Trước nhà số 58 đường Đông Bắc, khu phố 7, phường Tân Chánh Hiệp, quận 12, tp Hcm.
thông tin ban đầu năm thanh niên chưa rõ lai lịch điều khiển xe mô tô mang biển số năm mươi chín g hai trăm linh một nghìn chín trăm bảy mươi một
Lưu thông trên đường Đông Bắc.
Theo hướng Tô Ký và bệnh viện quận 12. Khi đến địa điểm trên xảy ra va chạm với ô tô con màu trắng.
Không rõ biển số đang lưu thông theo hướng ngược lại.
Hậu quả của vụ va chạm đã làm cho nam thanh niên điều khiển xe mô tô bị thương nặng và tử vong ngay sau đó.
Sau tai nạn, người điều khiển chiếc xe ô tô con màu trắng không rõ biển số đã không cho xe dừng lại hiện trường.
Mà tiếp tục bỏ chạy về hướng đường Tô Ký.
Hiện công an quận 12 đang rà soát nhân chứng, thu thập hình ảnh camera.
Và đang tổ chức truy tìm chiếc xe ô tô cũng như người điều khiển chiếc xe gây tai nạn.
Đề nghị chủ xe và lái xe ô tô liên quan trong vụ tai nạn.
Nhanh chóng hợp tác có mặt tại công an quận 12 để làm việc.
số điện thoại liên hệ chín trăm linh chín hai mươi hai hai trăm hai mươi ba
Thưa quý vị, 6.200 trường hợp vi phạm với số tiền xử phạt trên 1,5 tỷ đồng.
Là số liệu trong hơn một tháng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Thuận.
Xử lý được thông qua hệ thống camera giám sát được lắp đặt tại các tuyến đường trọng điểm trên địa bàn tỉnh.
Thông qua 45 camera giám sát tại 37 vị trí trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Với hệ thống hiện đại có độ phân giải lớn, khả năng giám sát phương tiện hoạt động trên tuyến.
Và các hành vi vi phạm của người điều khiển phương tiện với độ chính xác cao.
Đảm bảo yếu tố pháp lý và nghiệp vụ, làm căn cứ để xử lý các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Sau hơn một tháng triển khai, hệ thống camera giám sát này đã phát huy hiệu quả.
Trong công tác xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Qua đó lực lượng chức năng đã phát hiện hơn 6.200 trường hợp vi phạm, đa số là lỗi về tốc độ.
Và đã thông báo đến chủ xe để thực hiện nộp phạt theo quy định.
Trong số đó có hơn 1.200 trường hợp bị xử lý vi phạm.
Tước giấy phép lái xe 255 trường hợp và phạt tiền gần 1 tỷ 500 triệu đồng.
Bình thường thì mình cứ chạy theo những bản báo thôi, lâu lâu thì nó cũng nhiều lúc rồi nó cũng hơi lố.
Hệ thống camera giám sát góp phần hỗ trợ cho lực lượng.
Trong quá trình theo dõi, kiểm tra, giám sát và xử lý kịp thời các trường hợp vi phạm.
Đồng thời, trong quá trình tuần tra, tổ tuần tra kiểm soát cũng tuyên truyền cho người vi phạm biết.
Về việc xử lý vi phạm và hệ thống camera giám sát nhằm nâng cao ý thức.
Cho người điều khiển phương tiện tham gia giao thông trên đường.
Bên cạnh đó, hệ thống camera giám sát này còn có một chức năng được xem là mắt thần theo dấu tội phạm.
Đó chính là chức năng tìm kiếm phương tiện xe mất cắp.
Theo đó, nếu xảy ra các trường hợp phương tiện gây tai nạn rồi bỏ trốn.
Thì chỉ cần nhập biển số xe vào chức năng tìm kiếm thì hệ thống camera sẽ tự động truy tìm.
Khi có dấu vết về phương tiện thì sẽ báo ngay về trung tâm.
Hiệu quả mang lại đây thì từ hai phía.
Một là đối với lực lượng chức năng thì bằng hệ thống này, khoa học kỹ thuật để quán xuyến được tình hình trật tự an toàn giao thông, cũng như là cái tình hình phòng chống tội phạm và cái hoạt động của lực lượng cảnh sát giao thông đã thay đổi cái phương thức.
để quán xuyên tình hình trạm tự an toàn giao thông
cũng như là cái tình hình thông chống tội phạm
và cái hoạt động của lượng cảnh sát giao thông đã thay đổi
Với sự quyết liệt của lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh.
Cùng với việc lắp đặt hàng loạt camera giám sát xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trên quốc lộ 1A đi qua địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Đã nhận được sự ủng hộ hưởng ứng tích cực của người dân.
Không những thế, nhờ việc giám sát liên tục và khách quan minh bạch.
Cùng với hình thức xử phạt nghiêm khắc.
Mà ý thức tuân thủ quy định của người tham gia giao thông.
Nhất là các lái xe sẽ được nâng lên rõ rệt.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa có quyết định phê duyệt đề án tổ chức lại.
Các trạm y tế phường xã, trung tâm y tế quận huyện.
Và bệnh viện quận trực thuộc Sở Y tế thành phố.
Sau khi sắp xếp các đơn vị hành chính và thành lập thành phố Thủ Đức.
Theo đó, Bệnh viện quận 2, Bệnh viện quận 9 và Bệnh viện quận Thủ Đức.
Sẽ được tổ chức lại và đổi tên.
Cụ thể, bệnh viện quận 2 được đổi tên thành bệnh viện Lê Văn Thịnh.
Trực thuộc Sở Y tế.
Đây là bệnh viện hạng 1 có quy mô 500 giường bệnh.
Bệnh viện quận 9 thành Bệnh viện Đa khoa Lê Văn Việt trực thuộc Sở Y tế.
Đây là bệnh viện hạng 2 với quy mô 100 giường bệnh.
Bệnh viện quận Thủ Đức thành Bệnh viện tp Thủ Đức trực thuộc Sở Y tế.
Là bệnh viện hạng 1 với quy mô 800 giường bệnh.
Ngoài ra, thành phố Thủ Đức còn có 3 bệnh viện công lập tuyến thành phố.
Là Bệnh viện Ung bướu cơ sở 2, Bệnh viện Đa khoa khu vực Thủ Đức.
Bệnh viện Quân dân Y miền Đông, các trung tâm y tế quận 2, trung tâm y tế quận 9.
Và trung tâm y tế quận Thủ Đức cũng sắp nhập thành trung tâm y tế tp Thủ Đức.
Trực thuộc Sở Y tế tp hcm.
Đến thời điểm hiện tại, tp hcm hiện có 16 trung tâm y tế quận.
Một trung tâm y tế thành phố và 5 trung tâm y tế quyện.